Theo quy định của Luật Thủy sản năm 2017, những tàu giã cào có công suất máy từ 250 CV trở lên.
Chỉ được khai thác ở vùng biển cách bờ 18 hải lý trở lên.
Nhưng gần đây, tại vùng biển Hà Tĩnh đã có nhiều tàu giã cào có công suất lớn từ 250 đến gần 1.000 CV.
ngang nhiên khai thác ở cách bờ chưa đầy 2 hải lý.
Và chỉ tính từ tháng 3 tới nay, Bộ đội Biên phòng tỉnh Hà Tĩnh đã bắt giữ trên 20 tàu thuyền.
Đến từ các tỉnh Nghệ An, Thanh Hóa, Quảng Bình, Quảng Ngãi đã dùng giã cào, thuốc nổ, sung điện để đánh bắt hải sản.
Số tiền xử phạt vi phạm lên tới hàng trăm triệu đồng.
Điển hình như vụ bắt tàu TH 93379 TS có công suất trên 400 CV do ông Trần Văn Tuấn đang kết hợp lưới kéo giã cào và sung điện.
Để đánh bắt hải sản cách bờ biển Kỳ Phú, Kỳ Anh 3 hải lý.
Khi lực lượng chức năng phát hiện truy đuổi, ông Tuấn liều lĩnh đâm tàu vào tàu tuần tra của lực lượng bộ đội.
Biên phòng, buộc lực lượng tuần tra bộ đội biên phòng Hà Tĩnh phải nổ súng chỉ thiên.
điển hình như vụ bắt tàu th chín mươi ba nghìn ba trăm bảy mươi chín ts có công suất trên bốn trăm linh cv do ông trần văn tuấn đang kết hợp lưới kéo giã cào và sung điện

điển hình như lực lượng chức năng phát hiện truy đuổi ông tuấn liều lĩnh đâm tàu tuần tra của lực lượng bộ đội biên phòng hà tĩnh phải nổ súng chỉ thiên
Những biện pháp đấu tranh quyết liệt hơn, tăng cường phương tiện hiện đại hơn thì tin chắc rằng sẽ ngăn chặn hiệu quả hơn với tình trạng khai thác hải sản tận diệt này.